Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hồ Chí Minh, cho đến sáng nay ngày 31 tháng 8.
Số trường hợp F đang cách ly và theo dõi điều trị tại nhà là 85.298 người.
Trong đó thì có 60.581 trường hợp F cách ly tại nhà ngay từ đầu và 24.717 trường hợp F.
Sau khi xuất viện về tiếp tục cách ly và theo dõi tại nhà.
Số trường hợp F đang cách ly theo dõi điều trị các cơ sở cách ly tập trung quận huyện là 22.245 người.
Thành phố đã tổ chức hơn 400 trạm y tế lưu động để chăm sóc và theo dõi sức khỏe F khi điều trị chăm sóc tại nhà.
Khi xét nghiệm test nhanh và phát hiện F, các trạm y tế lưu động sẽ nắm bắt thông tin nhanh và xử lý kịp thời.
Góp phần giảm tải cho bệnh viện.
Triển khai chương trình điều trị thuốc Molnupiravir có kiểm soát dành cho bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên hiện nay nhiều trạm y tế chậm phát thuốc cho f điều trị tại nhà.
Chấn chỉnh tình trạng chậm phát túi thuốc cho F tại nhà, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn chỉ đạo các trung tâm y tế quận huyện.
Khi nhận được các túi thuốc cho F phân bổ xuống thì phát ngay cho các trạm y tế lưu động để đưa đến các F một cách nhanh nhất.
Cần ưu tiên phát túi thuốc ngay cho f mà không cần phải chờ tới sau khi cập nhật ca của họ lên phần mềm.
Lãnh đạo Bộ Y tế yêu cầu các địa phương cần phải cung cấp cho người dân và các f ít nhất các số điện thoại của trạm y tế lưu động.
Trạm y tế cố định, trung tâm an sinh phường xã, đội y tế địa bàn.
Ngoài thông báo trên mạng thì phải in ra giấy phát cho các hộ gia đình để hướng dẫn người dân thực hiện điều trị tại nhà.
Đồng thời cũng phải cấp phát thuốc túi an sinh một cách kịp thời nhất cho người dân.
Và cùng với đó cần phải tư vấn và hướng dẫn cụ thể, động viên không để những người nhiễm covid mười chín hoảng loạn.